Mexico và Liên minh châu Âu EU đã hoàn tất thành công đàm phán thỏa thuận thương mại tự do FTA mới.
EU hiện là đối tác thương mại lớn thứ ba của Mexico với kim ngạch trao đổi thương mại thường niên là 75,5 tỷ đô la Mỹ.
Theo thỏa thuận mới đạt được giữa EU và Mexico, tất cả hàng hóa thương mại giữa hai bên sẽ được miễn thuế.
Thỏa thuận cũng bao gồm quy định về phát triển bền vững như cam kết thực hiện hiệu quả thỏa thuận khí hậu Paris.
Đây cũng là lần đầu tiên EU đồng ý với một quốc gia Mỹ Latin về các vấn đề liên quan đến bảo vệ đầu tư.
Đánh giá về kết quả, Bộ Kinh tế Mexico cho biết thỏa thuận sẽ góp phần khôi phục nền kinh tế của nước này sau đại dịch COVID-19.
Đồng thời giảm phụ thuộc vào Mỹ, nước chiếm 80% xuất khẩu của Mexico.
Mexico hiện là đối tác thương mại hàng đầu của EU tại Mỹ Latin.